Xin kính chào quý vị và các bạn.
Chúng ta đang sống trong không khí tươi vui rộn ràng của ngày đầu xuân năm mới Quý Mão năm 2023.
Chúng tôi xin chúc quý vị một năm mới thật nhiều may mắn, sức khỏe, thành công và vạn sự như ý.
Các tỉnh ở miền Bắc trong những ngày đầu năm thì sẽ đón một đợt không khí lạnh tăng cường.
Và có mưa nhỏ lất phất vào khoảng sáng ngày mùng 2 Tết.
Sang ngày mùng 3 và ngày mùng 4 Tết thì thời tiết chuyển khô ráo hơn.
Nhưng nhiệt độ thì sẽ còn giảm mạnh.
Cao nhất trong ngày mai ở phía Đông Bắc Bộ là từ 19 đến 22 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ giảm khoảng 3 4 độ trong ngày mùng 3 và tăng nhẹ lên trong ngày mùng 4.
Còn tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Trời phổ biến là nhiều mây nhưng không có mưa.
Và ngày mai thì nhiệt độ tăng lên mức là từ 21 đến 24 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó thì sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ giảm khá mạnh 3 đến 4 độ.
Và trời tiếp tục rét.
Vùng núi rét đậm rét hại.
Cùng với quá trình tăng cường dồn xuống phía nam của khối không khí lạnh.
Thì sẽ gây mưa gia tăng dần trở lại cho khu vực dọc các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế vào ngày mai.
Đặc biệt ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế trong ngày mùng 3 và ngày mùng 4 Tết.
Về nhiệt độ thì cao nhất ngày mai là từ 21 cho đến 24 độ.
Phía Nam có nơi còn cao hơn.
Sau đó sẽ giảm khoảng 3 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Bắt đầu từ ngày mai thì khu vực từ Đà Nẵng.
Cho đến Phú Yên thì cũng có mưa gia tăng trở lại.
Mưa rông với lượng khá sẽ xuất hiện trong ngày mùng 3 và ngày mùng 4 Tết.
Còn từ Khánh Hòa đến Bình Thuận thì có mưa ít hơn.
Với nhiệt độ trong 3 ngày tới hầu như là không vượt quá mức là 30 độ.
Tại khu vực vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới thì có thời tiết tốt.
Phổ biến là không mưa, ngày nắng.
Rất thuận lợi cho các hoạt động vui chơi, du xuân trong những ngày đầu năm mới.
Với nhiệt độ mát mẻ không vượt quá mức là 30 độ.
Khu vực Nam Bộ trong ngày mai thì sẽ không có mưa.
Nhưng sang ngày mùng 3 và ngày mùng 4 Tết thì khả năng sẽ có mưa.
Và mưa rào xuất hiện cục bộ tập trung chính tại các tỉnh miền Tây.
Tuy nhiên thời gian không kéo dài và lượng mưa thì không lớn.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất không vượt quá mức là.